Lực lượng chức năng đã lập biên bản thu giữ các loại máy móc tại quán bar này để phục vụ công tác điều tra.
Chủ quán bar ngay sau đó cũng bị công an triệu tập để lấy lời khai.
Đến 10 giờ sáng ngày hôm nay đã phát hiện hàng chục đối tượng trong số hơn 100 người dương tính với ma túy sau khi xét nghiệm nước tiểu.